Triển lãm giới thiệu đến công chúng 50 tác phẩm của 40 tác giả thuộc nhóm Urban Sketcher, ký họa đô thị Việt Nam, đến từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Huế.
Các tác phẩm ký họa về những danh lam thắng cảnh, công trình văn hóa, ẩm thực của Huế như Đại Nội, Ngọ Môn, Cửu Đình, Lầu Tứ Phương Vô Sự, Hưng Tổ Miếu, Bảo tàng Văn hóa Huế.
Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 6, nhóm Urban Sketcher sẽ tiếp tục ký họa bổ sung thêm 50 tác phẩm về các danh lam thắng cảnh của Huế, trưng bày phục vụ người dân và du khách thưởng lãm.